Việc để xảy ra vụ nổ nghiêm trọng vừa rồi thể hiện sự buông lỏng trong quá trình kiểm soát vật liệu nổ của các cơ quan liên quan.
Tuy nhiên, câu chuyện quy trách nhiệm như thế nào có lẽ vẫn sẽ được bàn luận trong thời gian dài nữa. Chúng ta ban hành nhiều văn bản lắm, không chỉ riêng trong lĩnh vực kiểm tra, giám sát và quản lý vật liệu nổ đâu, nhiều các văn bản khác lắm. Chỉ có điều là sau.
tuy nhiên câu chuyện quy trách nhiệm như thế nào có lẽ vẫn sẽ được bàn luận trong thời gian dài nữa
Chỉ có những giải pháp mạnh từ chính quyền cộng với ý thức tự bảo vệ cuộc sống của người dân thì mới có thể ngăn ngừa được bi kịch bom đạn, vật liệu nổ cũ thời chiến tranh còn sót lại.
Mới đây, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn thành phố Đà Nẵng đã hỗ trợ trao sinh kế cho 39 nạn nhân bị thương tật do bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Thành phố Đà Nẵng từng là căn cứ quân sự liên hợp lớn thứ hai tại miền Nam.
Số bom đạn vật liệu chưa nổ còn sót lại là rất lớn.
Sau ngày giải phóng đã xảy ra nhiều vụ bom mìn làm hàng trăm người bị thương tật suốt đời.
Trong đợt trao sinh kế lần này, có 15 nạn nhân nhận mỗi suất 7 triệu đồng và 24 nạn nhân nhận sổ tiết kiệm, mỗi sổ 5 triệu đồng.
Việc trao hỗ trợ sinh kế bắt đầu từ năm 2013, đến nay đã trao được 134 trường hợp với tổng kinh phí gần 990 triệu đồng.
Đồng vốn được sử dụng đúng mục đích như nuôi bò, trồng nấm và nuôi gia súc, gia cầm, phù hợp hoàn cảnh của nạn nhân nên đã cải thiện được đời sống.
Số tiền được hỗ trợ đã kịp thời và thiết thực góp phần tạo được sinh kế bền vững cho nạn nhân vượt qua khó khăn.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 483 người là nạn nhân của bom mìn có hoàn cảnh khó khăn, cần được sự giúp đỡ từ những tấm lòng thiện nguyện để họ và gia đình ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc nghiên cứu ban hành tiêu chí đặt trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương nghiên cứu xây dựng tiêu chí đặt trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ, các dự án đầu tư xây dựng đường bộ để kinh doanh, bảo đảm tuân thủ đúng nghị quyết số 437 ngày 21 tháng 10 năm 2017 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước khi ban hành.
Trước đó, ngày 30 tháng 12 năm 2017, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ và địa phương liên quan tiếp tục rà soát tất cả các dự án BOT giao thông đường bộ, có biện pháp giải quyết tối ưu, chặt chẽ, không để lặp lại tình trạng như trạm thu phí Cai Lậy tỉnh Tiền Giang.
Theo Phó Thủ tướng, việc đầu tư xây dựng và quản lý vận hành một số dự án BOT thời gian qua vẫn còn tồn tại, hạn chế, từ khâu chuẩn bị đầu tư đến công tác lập, thẩm định.
Phê duyệt thiết kế kỹ thuật, xác định tổng mức đầu tư để làm cơ sở tính giá phí. Việc lựa chọn nhà đầu tư chủ yếu vẫn là định thầu, năng lực một số nhà đầu tư còn hạn chế, công tác huy động vốn còn nhiều tồn tại.
Thưa quý vị, dự thảo thông tư của Bộ Y tế quy định giá khám dịch vụ theo yêu cầu tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tối đa là 300.000 đồng cho một lần khám.
Còn tại Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ tối đa là 250.000 đồng cho một lần khám. Các tỉnh thành phố còn lại tối đa là 200.000 đồng cho một lần khám.
Đối với các cơ sở chất lượng cao, mức thu tối đa không quá hai lần mức vừa nêu, tức là mức cao nhất không quá 600.000 đồng một lần khám.
Bộ Y tế cũng quy định mức trần của phòng điều trị theo yêu cầu tại các bệnh viện, cũng theo ba mức tùy từng tỉnh, thành phố.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, phòng đặc biệt có một giường, giá 3 triệu đồng một ngày.
Phòng hai giường là 1,5 triệu đồng một người một giường, phòng ba giường là 800.000 đồng một người một giường và phòng bốn giường là 600.000 đồng một người một giường.
Mức giá tương ứng tại Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ lần lượt là 1,8 triệu đồng, từ 600.000 đến 900.000 đồng và 450.000 đồng.
Mức giá tại các tỉnh còn lại lần lượt là 1,2 triệu đồng, từ 400.000 đến 600.000 đồng và 300.000 đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do không khí lạnh tiếp tục tác động nên đêm ngày mùng 7 và sáng ngày mùng 8 tháng 1, Bắc Bộ và Trung Bộ có nơi mưa vừa, mưa to, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất về sáng và đêm ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống còn 19 độ C, ở các tỉnh vùng núi cao nhiệt độ giảm còn dưới 15 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh liên tục được tăng cường, Bắc Bộ có mưa nhiều nơi, từ chiều tối ngày 8 tháng 1, ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến 10 đến 12 độ C, các tỉnh vùng núi từ 8 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C. Thủ đô Hà Nội từ đêm ngày 8 đến ngày 14 tháng 1 trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 13 độ C.
Trong phần tin quốc tế, Nigeria bắt đầu chiến dịch hồi hương công dân tại Libya.
Vấn đề nhập cư và chi tiêu công sẽ là trọng tâm thảo luận tại Quốc hội Mỹ.
Mới đây, Nigeria đã bắt đầu chiến dịch sơ tán hàng nghìn người dân nước này tại Libya và sẽ tiến hành chiến dịch cho đến khi tất cả.
Công dân được hồi hương. Đây là tuyên bố được Bộ Ngoại giao Nigeria đưa ra trong bối cảnh hiện đang có hàng nghìn người Nigeria tìm cách di cư sang châu Âu mắc kẹt tại Libya.
Phát biểu với báo giới trong chuyến thăm thủ đô Tripoli của Libya, Ngoại trưởng Nigeria Geoffrey Onyeama cho biết chính quyền Nigeria muốn đưa công dân của mình về nước càng sớm càng tốt.
Theo đó, chính phủ Nigeria đã điều hai máy bay tới Tripoli, có thể sơ tán khoảng 800 công dân trong ngày 6 tháng 1.
Và chiến dịch này sẽ được tiếp tục cho đến khi tất cả các công dân Nigeria được hồi hương.
Nigeria là một trong những nước châu Phi có số người tới Libya để tìm cách vượt biển sang châu Âu đông nhất.
Kể từ khi các lực lượng bảo vệ bờ biển Libya và các phe phái vũ trang địa phương ngăn chặn người nhập cư rời đi hồi tháng 7 năm ngoái.
Phần lớn trong số đó đã kẹt lại Libya và phải đối mặt với các điều kiện sinh hoạt tồi tệ.
Tổ chức di cư quốc tế trong những tháng qua đã đẩy nhanh các chương trình tự nguyện hồi hương để hồi hương người nhập cư từ một số nước.
Nigeria dự kiến sẽ đưa khoảng 5.500 người di cư về nước, song con số thực tế có thể thay đổi.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây cho biết các cuộc thảo luận với các nhà lãnh đạo phe đa số tại Quốc hội nước này đã đi đến thống nhất rằng.
Vấn đề nhập cư và chi tiêu công cho cơ sở hạ tầng sẽ là trọng tâm trong các cuộc thảo luận tại Quốc hội Mỹ vào năm nay.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Đảng Cộng Hòa đang nỗ lực vận động để giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vào tháng 11 tới.
Nhằm tiếp tục nắm giữ thế đa số tại Quốc hội Mỹ.
Phát biểu với báo giới.
Sau cuộc họp với lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Mitch McConnell và Chủ tịch Hạ viện Paul Ryan.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông và các nghị sĩ Đảng Cộng hòa sẽ nỗ lực để có nhiều đại diện hơn trong Quốc hội vào nhiệm kỳ tới.
Tổng thống Trump cũng khẳng định sẽ hợp tác với tất cả các quan chức và những người có chung cách nghĩ.
Chúng tôi cần nhiều hơn các nghị sĩ Cộng hòa để có thể thực sự thông qua phần còn lại của chương trình đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Và tôi sẽ hợp tác thực sự với các quan chức và bất cứ ai có chung suy nghĩ đó.
Chúng tôi sẽ thực hiện nhiều chuyến công tác để hiện thực hóa mục tiêu này. Cuộc thảo luận giữa Tổng thống Donald Trump và các lãnh đạo.

Ưu tiên khác của Hạ viện là cải cách phúc lợi xã hội. Tuy nhiên, giới truyền thông Mỹ nhận định rằng dường như Tổng thống Donald Trump không coi đây là vấn đề mục tiêu trong năm nay.
Chính phủ Cuba thông báo các cuộc bầu cử địa phương và quốc hội của nước này sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 3 tới.
Việc ấn định thời điểm tổ chức bầu cử được xem là một bước đưa đảo quốc Caribe tới gần hơn việc tìm ra một nhà lãnh đạo mới.
Theo thông báo của chính phủ Cuba, hơn 8 triệu người dân nước này đủ điều kiện đi bỏ phiếu để bầu chọn đại biểu.
Quốc hội và chính quyền địa phương sau khi cử tri Cuba bầu chọn gần 600 đại biểu Quốc hội.
Quốc hội khóa mới sẽ tiến hành bỏ phiếu vào ngày 19 tháng 4 để bầu ra người kế nhiệm Chủ tịch Raúl Castro.
Người sẽ kết thúc nhiệm kỳ vào tháng 4 tới.
Để chuẩn bị cho cuộc bầu cử vào tháng 3, các hội đồng cấp tỉnh và thành phố sẽ tiến hành phiên họp bất thường vào ngày 21 tháng 1 tới.
Để đề cử các ứng cử viên cho cuộc bầu cử địa phương và quốc hội sắp tới.
Trước đó, Chủ tịch Raúl Castro cũng khẳng định khi quốc hội mới được thành lập.
Ông sẽ kết thúc nhiệm kỳ thứ hai và cũng là nhiệm kỳ cuối cùng của mình.
Ông Raúl Castro, 86 tuổi, chính thức giữ chức chủ tịch Cuba từ năm 2004.
Sau khi lên nắm quyền, Chủ tịch Raúl Castro đã đưa ra hàng loạt cải cách kinh tế, cải thiện quan hệ với Mỹ và Liên minh châu Âu.
Nhiều nhà sưu tập tem đã xếp hàng suốt đêm trước một bưu điện tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Để mua bộ tem in hình con chó, con giáp của năm mới Mậu Tuất.
Khi bưu điện quận Tĩnh An, thành phố Thượng Hải thông báo phát hành bộ tem in hình chó.
Con giáp của năm mới Mậu Tuất 2018, nhiều người hầu hết là những người thích sưu tầm tem.
Đã xếp hàng từ đêm để chờ đến lượt mua.
Nhiều người dù đã lớn tuổi nhưng vì niềm yêu thích sưu tầm những con tem trong bộ 12 con giáp.
Nên vẫn sẵn sàng đứng xếp hàng nhiều giờ.
Năm nay, số lượng tem được phát hành ít hơn 20% nên chúng càng có giá trị hơn.
Hai con tem mới mỗi chiếc có giá 1,2 tệ.
Tương đương 18 xu Mỹ. Những chiếc tem in hình các con giáp kiểu này được phát hành hàng năm ở Trung Quốc kể từ năm 1900.
Theo giới chuyên gia pháp lý Thái Lan, nhiều khả năng cựu Thủ tướng Yingluck Shinawatra.
Đã được nhà chức trách Anh cấp thị thực nhập cảnh tạm thời với lý do nhân đạo.
Trong khi chờ xét duyệt hồ sơ xin tị nạn chính trị.
Theo công tố viên cao cấp Thanakit Vorathana Chakun thuộc văn phòng Tổng công tố Thái Lan.
Nhiều khả năng bà Yingluck đã nộp đơn hoặc chuẩn bị nộp đơn xin tị nạn chính trị tại Anh.
Ông cho biết điều kiện để xét được tị nạn chính trị tại Anh là người xin tị nạn phải trình ra các lý lẽ và bằng chứng cho thấy.
Họ có nguy cơ bị ngược đãi, xâm hại thân thể hoặc đối mặt với việc tố tụng pháp lý không công bằng vì lý do chính trị.
Các đương đơn có thể xin tị nạn chính trị ở Anh dựa trên các lý do chủng tộc, tôn giáo, quốc tịch hoặc chính trị.
Sau đó họ sẽ được giới chức Anh phỏng vấn, xem xét hồ sơ và các bằng chứng mà đương đơn và luật sư cung cấp.
Nếu được Bộ Nội vụ Anh chấp nhận, bà Yingluck có thể ở lại Anh trong 5 năm và sau đó có thể xin được gia hạn thêm 5 năm nữa.
Nếu không được chấp nhận, bà Yingluck có thể khiếu nại lên tòa án ở Anh và trong thời gian đó bà này vẫn có thể được phép lưu lại Anh vì lý do nhân đạo. Quý vị và